Thưa quý vị, thời gian gần đây có một thực tế là những người môi giới bất động sản hay còn gọi là cò đất.
Đã lùng sụp đến tận nhà dân tỉ tê rụ rỗ để làm giá, hướng đến những giao dịch với giá đất cao gấp nhiều lần thực tế.
Vâng, không ít người dân do thiếu hiểu biết đã liều lĩnh bán đất cho họ với mong muốn được giá cao, bất chấp rủi ro.
Việc thổi giá và tung tin thất thiệt của cò đất khi bịa ra dự án hàng tỷ đô la Mỹ đều là để đánh lừa người dân.
Nhằm thu lợi bất chính đã tạo nên sự nguy hiểm cho thị trường bất động sản.
Nhận được thông tin gần đây, tại xã Chư Đăng Ia, có đất tung tin về dự án du lịch tỷ đô.
Trong quần thể thắng cảnh biển hồ, núi lửa Chư Đăng Ia, khiến thị trường nhà đất ở đây sôi động hơn bao giờ hết.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết, cả tin của người bản địa, một số cò đất đã sử dụng nhiều mánh khóe lừa đảo người dân.
Như chiếm sổ đỏ để vay tiền, chiếm đoạt đất đai của người dân.
Đây chỉ là một sự việc trong số rất nhiều diễn biến khác của sự rối loạn thị trường vì cò đất.
Đang diễn ra trên địa bàn các tỉnh thành của cả nước.
Xung quanh câu chuyện nhiều người dân sập bẫy cò đất vẽ ra các dự án ảo hàng tỷ đô la Mỹ.
Biên tập viên Nguyễn Hương đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Anh Quê.
Ủy viên Ban điều hành Câu lạc bộ Bất động sản Hà Nội, kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư và Phát triển G6.
Để hiểu rõ hơn về nguyên nhân cũng như là giải pháp đề xuất các chính sách mạnh tay hơn nữa để xử lý vấn nạn này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thời gian gần đây, không ít người dân đã bị mắc lừa với những thông tin chưa xác thực.
Khi những môi giới bất động sản bịa ra các dự án có giá trị hàng tỷ đồng.
Ông có bình luận gì về sự việc này?
Trong cái hoạt động mua bán cụ thể, có những trường hợp là khách hàng họ đặt cọc cho nhân viên môi giới.
Và nhân viên môi giới không trả tiền, chuyển tiền cho người bán, hay cũng không chuyển tiền cho sàn.
Ví dụ như mình cũng.
Có một bạn nhân viên nhận 250 triệu của khách hàng, không chuyển tiền cho sàn.
Và sàn vẫn phải hoàn thành cái nghĩa vụ tài chính, hoàn thành nghĩa vụ công việc với khách.
Và có nhiều môi giới là được chủ nhà ủy quyền cho bán, thậm chí là ủy quyền định đoạt.
Và nhiều bạn họ nổi lòng tham, họ đi bán cái tài sản đấy cho người khác.
Bởi vì lý do là họ đã được ủy quyền định đoạt.
Và những cái sự việc xảy ra nó rất đau lòng.
Nó do giữa bạn nhân viên môi giới và người bán hoặc người mua hoặc là rất là thân thiết nhau.
Hoặc là rất là nhẹ dạ cả tin.
Tuy nhiên tôi đánh giá đây là những cái trường hợp rất là hy hữu.
Có những trường hợp họ về đạo đức kém hay hoàn cảnh kinh tế họ bị túng quẫn, họ xảy ra những trường hợp đấy.
Hiện nay, nhiều môi giới bất động sản hoạt động.
Rầm rộ, thậm chí họ còn lừa người dân để lấy sổ đỏ mang đi thế chấp ngân hàng.
Rồi có thể làm được sổ đỏ từ giấy viết tay nhằm mục đích lừa đảo, trục lợi.
Ông có suy nghĩ như thế nào về thực trạng này?
Cái chuyện mà môi giới bất động sản họ trục lợi hay là họ gây những cái hành vi nó không đúng quy định pháp luật.
Hay gây nhiễu loạn thị trường bất động sản nó chỉ là cá nhân nhỏ thôi.
Và họ làm thì họ phải chịu trách nhiệm, thứ nhất là về mặt lương tâm của họ.
Họ tiêu tiền họ sẽ không cảm thấy yên tâm.
Thứ hai nữa là cái gì nó cũng phải thực hiện theo quy định pháp luật và làm trái pháp luật thì họ phải trả giá thôi.
Bởi vì là mọi tài sản nó đều phải có đầy đủ căn cứ pháp lý.
Chứ họ đều phải chứng minh được về mặt dòng tiền.
Cho nên là tôi nghĩ cái đấy là cái thiểu số.
Và rất nhiều trường hợp môi giới cũng như sàn họ làm trái quy định pháp luật.
Hoạt động trả giá.
Trước tình trạng môi giới bất động sản hoạt động bát nháo.
Theo ông cần áp dụng các quy định của pháp luật về đất đai để quản lý, xử lý ra sao?
Để không tạo kẽ hở cho những đối tượng trên thu lợi bất chính, trái pháp luật.
Thực ra ấy, chính quyền của Việt Nam rất là mạnh.
Cho nên câu chuyện là trong mọi hoạt động của xã hội ấy, là mình có muốn làm chặt chẽ hay không.
Mình có quyết tâm làm hay không thôi.
Đối với các hoạt động môi giới.
Họ có pháp nhân, họ có trụ sở.
Cho nên cái việc quản lý họ rất là dễ.
Và cái việc giao dịch bây giờ hầu như là chuyển khoản.
Thì cái việc quản lý giao dịch qua tài khoản cũng rất là dễ.
Cho nên chỉ cần thứ nhất là giữa các ngân hàng với ngân hàng nhà nước.
Với Bộ Xây dựng, với các cơ quan liên quan.
Quản lý chặt vấn đề về giao dịch tài khoản.
Để biết được cái dòng tiền là nó đúng luật hay không.
Thực tế chúng ta muốn làm chặt nó cũng không khó, không khó.
Nó có điều là cái bất động sản ấy nó rất nóng, nó rất nóng.
Và khi mà nó chưa nóng đến một cái điểm như giai đoạn 2009 2010.
Thì cơ bản là hoạt động bất động sản là tốt.
Cho nên là đối với các hoạt động bất động sản mà sai trái.
Thì báo chí, công an cũng xử lý rất là nhanh chóng.
Và rất rất điểm.
Cần có những cơ chế, chính sách như thế nào để siết quản lý hoạt động môi giới bất động sản?
Không để họ tiếp tục lộng hành trong triển khai các dự án.
Và ông có khuyến cáo gì để mỗi người dân cần có ý thức cảnh giác, thận trọng hơn trong vấn đề này?
Đối với người mua ấy.
Thì người ta cứ chuyển tiền vào chủ nhà thôi.
Người ta có chủ tiền là chủ đầu tư thôi.
Có giấy tờ của hợp đồng bán của chủ đất.
Hoặc ít ra có hợp đồng ủy quyền bán của chủ đất.
Đối với người bán ấy.
Thì trong quá trình làm việc với môi giới.
Thì họ chỉ có những giấy tờ rất đơn giản.
Chẳng hạn như ủy quyền môi giới thôi.
Không ủy quyền nhận tiền, không ủy quyền định đoạt.
Thì cũng không bao giờ sợ bị tranh chấp về đất, không bao giờ sợ bị mất đất.
Thế còn tôi vừa nói khi nãy.
Là cả cái hệ thống chính quyền chúng ta rất mạnh.
Cho nên là cái việc mà thanh tra kiểm tra các sàn hay các văn phòng đất đai.
Họ có thực hiện đúng pháp luật hay không?
Ví dụ có pháp nhân hay không?
Pháp nhân hoạt động bất động sản hay không?
Các người đứng đầu hoặc các môi giới có chứng chỉ hay không nó rất dễ thôi.
Không gì khó cả.
Và từ góc độ là ý thức của người mua, người bán.
Người ta phải thận trọng trong giao dịch.
Và người ta phản ánh ngay.
Về sai trái của cái hệ thống môi giới.
Đối với báo chí pháp luật để từ đấy xử lý.
Để cho họ ít cái thiệt hại.
Và để cho cái thị trường bất động sản nó lành mạnh hơn.
Xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi.
Để hướng đến thị trường nhà ở và bất động sản phát triển ổn định, bền vững, minh bạch.
Các chủ đầu tư dự án bất động sản, các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân kinh doanh bất động sản.
Cần thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về đất đai.
Bên cạnh đó, chấp hành tốt việc đầu tư, xây dựng nhà ở, kinh doanh bất động sản.
Và các quy định của pháp luật khác có liên quan trong quá trình triển khai dự án.
Đây là khuôn thước tiêu chuẩn để người bán lẫn người mua không bị khổ với.